Mở đầu phần tin tức an ninh trật tự là thông tin liên quan đến vụ việc người dân phát hiện thi thể nạn nhân tại khu vực sông Hồng thuộc địa phận xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm.
Công an tp Hà Nội cho biết đã bắt giữ được nghi phạm khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng ở tỉnh Thái Bình.
Nghi phạm được xác định là Tạ Duy Khanh, trú tại khu đô thị Ocean Park, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Khi bị công an vây bắt, nghi phạm Khanh đã dùng dao tự sát nhưng không thành.
Ngay sau đó, nghi phạm đã được các cán bộ công an đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và đang được điều trị dưới sự giám sát nghiêm ngặt.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10, người dân phát hiện một số phần thi thể của nạn nhân tại bãi cát sông Hồng thuộc địa phận xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm.
Qua khám nghiệm, cơ quan công an xác định nạn nhân là nữ giới.
Vận chuyển 16 bánh heroin có trọng lượng hơn 5,6 kg.
Nguyễn Duy Phương trú tại huyện.
Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Phương để tiến hành điều tra.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Phương đã móc nối với một số đối tượng mua bán trái phép chất ma túy tại các tỉnh miền Trung.
Và sẽ thuê xe ô tô để vận chuyển số lượng ma túy lớn vào địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Quá trình xây dựng kế hoạch đấu tranh triệt phá thì đã phối hợp với các lực lượng như công an huyện Xuân Lộc, rồi phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh.
Phòng kỹ thuật nghiệp vụ của công an tỉnh và các cái đơn vị có liên quan tổ chức đấu tranh triệt phá. Đấy, thì nhằm đấu tranh triệt phá một cách thành công, không để cho ma túy coi như thẩm lậu ra ngoài xã hội.
Cán bộ chiến sĩ được chia thành 4 tổ công tác do phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Công an các huyện Trảng Bom, Xuân Lộc, Long Thành, Cẩm Mỹ và Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức các phương án đón lõng để vây bắt đối tượng.
Và đối tượng đã bị bắt quả tang khi đang thuê xe ô tô vận chuyển trái phép 16 bánh heroin có trọng lượng hơn 5,6 kg tại km.
94+400, trạm thu phí cao tốc Dầu Giây Phan Thiết, xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ.
Thuê xe lên đó và nhận ma túy. Khi nhận xong thì đi về tới sông Nhạn.
Tới trạm thu phí sông Nhàn thì bị bắt quả tang.
Thu giữ 16 bánh heroin, không có tiền.
Cho nên em khi thấy số tiền trên nó lớn quá, nổi lòng tham, em quyết định là đi nhận số ma túy trên.
Trong quá trình tổ chức triệt phá thì các đơn vị cũng đã có sự phối hợp rất là nhịp nhàng.
Đặc biệt là với sự điều tiết và sự.
Điều hành của phòng PC04 và công an các huyện có liên quan.
Thì đã phối hợp chặt chẽ cùng với Cục Cảnh sát Giao thông.
Để triển khai truy bắt cái nhóm đối tượng này trên cao tốc và đã thực hiện thành công kế hoạch.
Để kịp thời động viên lực lượng phá án.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã khen thưởng đột xuất cho các tập thể có thành tích xuất sắc.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra.
Mở rộng và xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một đường dây vận chuyển buôn bán tàng trữ hàng cấm là pháo nổ hoạt động liên tỉnh.
Với số lượng lớn nhất cả nước từ trước đến nay đã được công an tp Hồ Chí Minh triệt phá.
Cơ quan công an hiện đã khởi tố bắt tạm giam 13 đối tượng.
Về các hành vi buôn bán, tàng trữ, vận chuyển hàng cấm.
Cầm đầu đường dây này là Tăng Quốc Tiến.
Tiến cùng đồng bọn ngụy trang pháo cho các thùng chứa cá khô, ghi sẵn thông tin người nhận.
Sau đó chỉ đạo tài xế và phụ xe vận chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh tập kết.
Cất giấu tại quán cà phê do Nguyễn Đăng Thành làm chủ.
Rồi Thành đi giao cho các đối tượng trong và ngoài địa bàn thông qua các dịch vụ giao hàng.
Từ tháng 8 năm 2023 đến thời điểm bị bắt giữ.
Nhóm tội phạm này đã vận chuyển tiêu thụ gần 6.000 kg pháo nổ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cà Mau, Long An, Vĩnh Phúc và thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, Bồng Miêu, cái tên không hề xa lạ khi nói về tình trạng khai thác vàng trái phép.
Của tỉnh Quảng Nam nói riêng và cả nước nói chung.
Để ngăn chặn các hệ lụy tới môi trường và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian qua, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Nam đã tổ chức nhiều đợt truy quét.
Tuy nhiên, hoạt động khai thác vàng trái phép vẫn diễn ra công khai, rầm rộ.
Nhóm phóng viên của INTV đã có sự thâm nhập và ghi nhận tình trạng này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Sau hơn 30 phút di chuyển bằng xe máy từ trung tâm xã Tam Lãnh.
Chúng tôi có mặt tại khu vực núi Kẽm thuộc mỏ vàng Bồng Miêu.
Hình ảnh đầu tiên chúng tôi ghi nhận được là những bao tải chứa quặng vàng.
Liên tục được các đối tượng khai thác vàng trái phép lăn từ núi cao xuống.
Để đưa ra khỏi khu vực bãi vàng.
Ty Bằng Hồ Miêu người ta phá sản và người ta rút đi thì bỏ lại của hiện trạng thì trong đó thì cái nguồn khoáng sản còn nhiều mà một cái địa bàn rất là rộng lớn.
Do vậy thì cái việc khai thác vàng trái phép thì không thể nào tránh khỏi được hết.
Người dân địa phương có, rồi người dân địa phương khác tới có rất là nhiều.
Mà người ta làm rất là nhiều cái cách làm mà nó gây ô nhiễm môi trường này.
Hủy hoại đất rồi gây ô nhiễm môi trường.
Như một đại công trường. Hàng chục lán trại được phủ bạt xanh.
Các đối tượng ngang nhiên khai thác bằng nhiều cách thủ công, xen lẫn tiếng máy nổ.
Và đủ loại âm thanh đục đẽo.
Kể từ năm 2017, khi công ty Bồng Miêu tuyên bố phá sản.
Thì mỏ vàng này không có chủ, dẫn đến tình trạng khai thác vàng trái phép kéo dài nhiều năm.
Ngang nhiên, bất chấp sự vào cuộc.
Truy quét liên tục của các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Nam. Đúng rồi. Không gì mình sai mới biết có bọn không. Một tải đấy thì được bao nhiêu ký? Tải được 5-6 ký. Một.
Một ngày hên thì là được khoảng bao nhiêu vàng?
Mấy phân?
Mấy trăm ngàn, 300 ngàn.
Bình thường ngày công là khoảng được 300 ngàn hả?
À thế à?
Bây giờ người dân ở đó thì họ chủ yếu là tập trung vô đó lo.
Coi như cái chỗ đó là cái nơi mà lao động kiếm ra tiền của họ đó.
Kiểu như cái kế sinh nhai của họ đó.
Mặc dù là họ vẫn biết trái phép rồi.
Họ vẫn biết là.
Nhà nước quản lý như thế rồi.
Nhưng họ vẫn làm.
Hàng chục bao tải chứa vi sinh, hóa chất.
Phục vụ khai thác vàng được ngụy trang bởi những vỏ bao thức ăn hỗn hợp.
Phu vàng ở đây cho biết.
Quy trình làm vàng trải qua nhiều giai đoạn.
Đầu tiên, đất đá đào lên.
Được trộn đều với một số hóa chất cho xuống bể.
Sau đó dùng cyanur ủ 2 đến 7 ngày.
Dùng nước bơm liên tục vào bể.
Theo hóa chất trôi ra.
Mỗi bể chứa ủ quặng có chiều dài khoảng 10 mét.
Rộng 3 mét.
Sâu hơn 1 mét.
Mọi chất thải đều được xả thẳng ra môi trường.
Không có biện pháp xử lý khử độc, hạn chế ô nhiễm nào.
Một trong những đặc điểm khi mà khai thác vàng.
Để đãi vàng.
Đấy là phải dùng những cái hóa chất cực độc.
Tôi phải nói là cực độc.
Chứ không phải là đập nữa.
Đấy là cái cyanua với thủy ngân.
Người ta cứ làm, người ta đã.
Xong tất cả những chất thải đều thải ra sông ra suối cả.
Tình trạng khai thác vàng trái phép tại mỏ vàng Bồng Miêu.
Vẫn ngang nhiên hoạt động trong suốt nhiều năm qua.
Gây thất thoát lớn tài nguyên quốc gia.
Đã và đang để lại nhiều hệ lụy về ô nhiễm môi trường, an ninh xã hội.
Đề án đóng cửa mỏ vàng Bồng Miêu đang được tỉnh Quảng Nam quyết liệt triển khai.
Tuy nhiên, đề án này có sớm được thực hiện hay không?
Và thật sự hiệu quả hay không?
Thời gian sắp tới.
Sẽ là câu trả lời rõ ràng nhất.
Tiếp tục thông tin về đợt mưa lũ lớn những ngày qua tại các tỉnh thành miền Trung.
Mưa lũ đã khiến hai người thiệt mạng ở Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế.
Hơn 1.500 nhà bị ngập.
Trong đêm ngày hôm qua và sáng ngày hôm nay.
Ở khu vực Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Vẫn có mưa to đến rất to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở từ Hà Tĩnh đến Bình Định.
Trong khi đó, vùng áp thấp xuất hiện 7 giờ sáng nay.
Được các chuyên gia khí tượng nhận định.
Trong 24 giờ tới sẽ di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Bắc.
Hướng về đất liền Trung Bộ và có thể mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Gây thêm một đợt mưa kéo dài.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến 16 h ngày 14 tháng 10.
Mưa lũ đã làm hai người chết tại Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế.
1.564 nhà bị ngập.
Nhiều khu vực trũng thấp tại thành phố Đà Nẵng bị ngập lụt từ 0,3 đến 0,5 mét.
Một số nơi ngập sâu từ 1 đến 1,5.
Như phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, tuyến đường Thăng Long, Hòa Thọ Tây.
Quận Cẩm Lệ, tràn Mỹ Lộc, huyện Hòa Vang.
Để đảm bảo cho người dân, thành phố Huế và Đà Nẵng đã sơ tán hơn 3.900 người đến nơi an toàn.
Hectare diện tích cây trồng bị ngập úng.
Hiện lúa vụ hè thu đã thu hoạch xong.
Lúa vụ mùa khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận vẫn còn hơn một nửa diện tích chưa thu hoạch.
Thành phố Đà Nẵng đã cho toàn bộ học sinh nghỉ học.
Một số địa phương vùng trũng thấp như Quảng Điền, Phong Điền, Phú Lộc, Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục cho học sinh nghỉ học.
Để chủ động ứng phó với mưa lớn trong thời gian tới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương chịu ảnh hưởng.
Tiếp tục triển khai công điện số 950 của Thủ tướng Chính phủ về việc chủ động ứng phó mưa lũ khu vực miền Trung.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ để chủ động, sẵn sàng triển khai các biện pháp ứng phó.
Các tỉnh thành phố huy động lực lượng hỗ trợ người dân ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ.
Kịp thời hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu cho các hộ dân bị ảnh hưởng.
Các địa phương ven biển theo dõi chặt chẽ diễn biến vùng áp thấp và mưa rông.
Lốc xoáy, gió giật mạnh, chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Sau nhiều ngày mưa lớn, ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng mưa đã ngớt.
Tuy nhiên, vẫn còn ghi nhận tình trạng ngập úng tại khu dân cư Mẹ Suốt ở phường Hòa Khánh Nam.
Quận Liên Triều vốn được xem là rốn lũ của thành phố.
Người dân đi tránh trú đã bắt đầu trở về nhà dọn dẹp sau lũ.
Chính quyền thành phố và lực lượng vũ trang, đặc biệt là công an phường Hòa Khánh Nam.
Đang tích cực giúp đỡ nhân dân để bà con sớm ổn định cuộc sống.
Sau khi nước bắt đầu rút dần, người dân sống tại khu vực Mẹ Suốt tất bật dọn dẹp vệ sinh môi trường.
Khơi thông cống rãnh, phòng trường hợp mưa lớn có thể quay trở lại trong nhiều ngày tới.
Sống chung với lũ đã chục năm nay, người dân tại đây đã chủ động hơn trong việc ứng phó và sơ tán.
Do đó thiệt hại về tài sản trong gia đình được hạn chế.

đang tích cực giúp đỡ nhân dân để bà con sớm ổn định cuộc sống

Trong cái việc nắm bắt cái tình hình cụ thể của bà con người dân để mà có cái sự hỗ trợ kịp thời trong cái việc mà khắc phục cái tình huống trong lúc khó khăn như thế này. Là những chiến sĩ gắn bó trực tiếp với người dân, Công an phường Hòa Khánh Nam cũng huy động cán bộ chiến sĩ.
Tập trung giúp bà con dọn dẹp bùn non, vệ sinh nhà cửa và phối hợp với các đơn vị của Bộ Công an.
Đóng chân trên địa bàn, kêu gọi hỗ trợ nhu yếu phẩm thiết yếu, phục vụ đời sống hàng ngày của người dân.
Sau khi nước mưa rút thì lực lượng công an phường cũng đã tổ chức các lực lượng.
Cùng như lực lượng dân phố dân phòng tổ chức triển khai hỗ trợ nhân dân tổng dọn vệ sinh nhà cửa.
Khắc phục vệ sinh môi trường và đồng thời cũng phối hợp một số đơn vị chức năng.
Cũng sẽ vận động ủng hộ các nhu yếu phẩm cũng như là các thiết bị vật dụng cần thiết.
Để hỗ trợ một phần nào cho bà con sớm ổn định cuộc sống.
Dự báo những ngày tới, Đà Nẵng có khả năng tiếp tục hứng chịu một đợt mưa lớn kéo dài.
Lực lượng chức năng vẫn duy trì công tác ứng trực, tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống mưa lũ.
Kịp thời hỗ trợ người dân.
Thưa quý vị, Công an tp Hcm.
Vừa làm rõ xử lý các đối tượng mạo danh các hãng taxi lớn để hoạt động nhằm thu lợi bất chính.
Gây ảnh hưởng đến quyền lợi khách hàng và các doanh nghiệp uy tín.
Một số tài xế taxi khi tham gia vào các nhóm Zalo với mức phí 300.000 đồng một tháng.
Để được nhận thông tin khi khách đặt dịch vụ taxi.
Mỗi cuốc xe, tài xế phải trả cho quản trị viên nhóm 15% trên tổng số tiền cước khách hàng phải trả.
Để có được thông tin khách hàng, các quản trị viên đã lập nhiều trang web.
Sau đó chạy quảng cáo với từ khóa.
Giả mạo thương hiệu các hãng taxi lớn với mục đích dẫn dụ khách gọi vào số điện thoại.
Của các quản trị viên mạo danh là nhân viên tổng đài các hãng taxi để thực hiện điều xe.
Từ kết quả đấu tranh, Công an tp Hcm đã xử phạt hai quản trị viên nhóm Zalo mỗi người 15 triệu đồng.
Về hành vi cung cấp thông tin, kinh doanh buôn bán hàng giả, hàng hóa dịch vụ xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Hoặc hàng hóa, dịch vụ cấm kinh doanh trên môi trường Internet.
Một tài xế bị xử phạt 7,5 triệu đồng về hành vi thu thập, xử lý và sử dụng thông tin của tổ chức khác.
Mà không được sự đồng ý hoặc sai mục đích theo quy định của pháp luật.
Một thanh niên vào cửa hàng bán điện thoại rồi vờ hỏi mua chiếc iPhone 14 Pro Max.
Sau khi nhân viên đem điện thoại ra thì đối tượng liên tục đưa ra những yêu sách khác rồi dùng thủ đoạn đánh tráo.
Vụ việc vừa xảy ra tại một cửa hàng ở quận 10, tp hcm.
Tại địa chỉ số 293 đường 3 tháng 2, phường 10, quận 10, ghi lại lúc 10 h 20 phút ngày 12 tháng 10.
Có một nam thanh niên đeo khẩu trang mang theo túi sách đi bộ vào bên trong cửa hàng.
Người này vừa hỏi mua điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Sau khi được nhân viên mang điện thoại ra, nam thanh niên cầm trên tay ngó qua.
Rồi tiếp tục yêu cầu nhân viên lấy ra ốp lưng để xem.
Khi nhân viên quay lưng đi, nam thanh niên ngó xung quanh.
Khi thấy không có ai để ý liền nhanh chóng cho chiếc điện thoại thật vào giỏ sách.
Đồng thời móc hộp điện thoại mô hình demo ra và để lại trên bàn.
Để đánh lạc hướng và tìm cách tẩu thoát, đối tượng vừa nghe điện thoại rồi đi ra ngoài nói chuyện.
Khi vừa bước ra cửa, đối tượng đi bộ vài bước rồi nhanh chóng chạy thoát.
Sau khi đối tượng tẩu thoát, nhân viên kiểm tra hộp điện thoại thì phát hiện là điện thoại mô hình.
Và chỉ có giá trị từ 200 đến 300 ngàn đồng.
Còn chiếc điện thoại bị lấy đi có giá trị gần 24 triệu đồng.
Vụ việc đã được chủ cửa hàng trình báo tới công an.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 đã tiếp nhận và vào cuộc điều tra truy tìm đối tượng.
15 tháng 10, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ một đối tượng.
Liên quan đến vụ việc đâm người trọng thương xảy ra trên địa bàn thuộc phường Tăng Nhân Phú B.
Trước đó, ngày 4 tháng 10, anh Bùi Công Dưỡng, 19 tuổi, ngụ tỉnh Nam Định.
Và anh Cao Văn Thông, 22 tuổi, ngụ tỉnh Nam Định, chạy xe máy trên đường 14.
Thì suýt va quẹt giao thông với một tài xế mặc áo xe ôm công nghệ.
Hai bên xảy ra lớn tiếng, sau đó anh Dưỡng tiếp tục chạy đi thì tài xế xe ôm công nghệ.
Đuổi theo và chặn đầu xe, rồi rút ra một vật nhọn đâm trượt qua tay trái của anh Dưỡng.
Anh Dưỡng hoảng sợ và tiếp tục chạy vào hẻm thì nhìn thấy anh Cao Văn Thông, 22 tuổi.
Bạn anh Dưỡng đang chạy xe máy ngang qua.
Thấy bạn đang truy đuổi, anh Thông dừng xe lại thì bất ngờ tài xế xe ôm công nghệ.
Tới rút vật nhọn trong người đâm vào phần ngực khiến anh Thông bị thương tích nặng.
Phải đưa đi cấp cứu.
Nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự công an tp Thủ Đức đã có mặt, phối hợp.
Với công an phường Tăng Nhân Phú B truy xét bắt giữ đối tượng gây án.
Sáu người tử vong cùng hàng chục người bị thương trong vụ cháy chung cư mini.
Ở phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội vào khuya ngày 12 tháng 9.
Là một thảm họa. Thảm họa này hoàn toàn có thể ngăn chặn được nếu người đứng đầu cơ sở.
Tuân thủ đúng quy định của pháp luật.
Nhìn lại thảm họa kinh hoàng khiến 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Tại chung cư mini tại phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Chung cư này nằm sâu trong ngách nhỏ nên xe chữa cháy không.
nhìn lại thảm họa kinh hoàng khiến năm mươi sáu người tử vong và ba mươi bảy người bị thương tại chung cư mini
ở phố khương hà phường khương đình quận thanh xuân tp hà nội vào khuya ngày mười hai tháng chín
Vi sinh, hóa chất, phục vụ khai thác vàng được ngụy trang bởi những vỏ bao thức ăn hỗn hợp.
Phu vàng ở đây cho biết quy trình làm vàng trải qua nhiều giai đoạn.
Đầu tiên, đất đá đào lên được trộn đều với một số hóa chất cho xuống bể.
Sau đó dùng cyanur ủ 2 đến 7 ngày.
Dùng nước bơm liên tục vào bể để vàng theo hóa chất trôi ra.
Mỗi bể chứa ủ quặng có chiều dài khoảng 10 m, rộng 3 m, sâu hơn 1 m.
Mọi chất thải đều được xả thẳng ra môi trường.
Không có biện pháp xử lý, khử độc, hạn chế ô nhiễm nào.
Một trong những đặc điểm khi mà khai thác vàng để đãi vàng.
Đấy là phải dùng những cái hóa chất cực độc.
Tôi phải nói là cực độc chứ không phải là độc nữa.
Đấy là cái cyanua với thủy ngân.
Người ta cứ làm, người ta đãi xong, xong tất cả những cái chất thải đều thải ra sông ra suối cả.
Tình trạng khai thác vàng trái phép tại mỏ vàng Bồng Miêu.
Vẫn ngang nhiên hoạt động.
Suốt nhiều năm qua, gây thất thoát lớn tài nguyên quốc gia.
Đã và đang để lại nhiều hệ lụy về ô nhiễm môi trường, an ninh xã hội.
Đề án đóng cửa mỏ vàng Bồng Miêu đang được tỉnh Quảng Nam quyết liệt triển khai.
Tuy nhiên, đề án này có sớm được thực hiện hay không và thật sự hiệu quả hay không?
Thời gian sắp tới sẽ là câu.